Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã có những đánh giá về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ. Thì Bộ trưởng có thể tức là khẳng định là cái vấn đề này không thể. Bộ trưởng với tư cách là người đứng đầu ngành đã nhìn trực diện vào vấn đề, đã nhận.
Ra được cái trách nhiệm của bản thân mình, của ngành mình như thế nào. Tất nhiên tôi cũng chia sẻ với Bộ trưởng rằng là trong một cái bối cảnh các vấn đề đều nóng, bức xúc thì nhiều, rõ ràng là tìm ra những cái câu trả lời đúng, câu trả lời trúng ngay để hài lòng đại biểu và hài lòng cử tri thì chắc chắn rất là khó.
Nhưng mà trong cái cách trả lời của Bộ trưởng thì tôi đã nhìn thấy được những cái giải pháp, giải pháp trước mắt, giải pháp lâu dài và cả cái lộ trình.
Đây là vấn đề mà cả xã hội chúng ta đang.
Quan tâm là cái chất lượng giáo dục nó đặt ra một cái tiêu chí là đòi hỏi hàng đầu để mà nâng cao cái chất lượng của nguồn lực.
Vì vậy là cái việc này đặt ra đối với Bộ trưởng thì chúng tôi cho rằng là hết sức là đúng và trúng.
Và Bộ trưởng phải có cái giải pháp, phải tìm ra được những các cái nguyên nhân để từ đó đưa ra cái giải pháp căn cơ để khắc phục cái tình trạng này.
Bây giờ cứ than là đạo đức xuống cấp, thầy cô như thế nào thế nào.
Nhưng mà bộ trưởng và.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã làm những gì để cải thiện tình trạng này?
Đầu tiên là cái đầu vào của sư phạm.
Làm sao để nâng giá trị của người thầy.
Chứ nếu như những thầy cô giáo mà với mức điểm vào sư phạm 3 điểm hay 0 điểm thì tôi nghĩ là một chuyện không thể chấp nhận được.
Rồi thứ hai nữa là gì?
Là cái môi trường để người ta có thể là phát huy được cái nghề nghiệp của mình.
Với một mức lương cũng chỉ là đấy như lương công chức thôi.
Và phần nào tôi nghĩ là những cái khó khăn.
Rồi những cái mà làm cho nhà giáo chưa yên.
Tâm được công tác cũng chính vì cái chế độ đãi ngộ.